Xây dựng gia đình từ năm 19 tuổi, người phụ nữ dân tộc Khơ Mú, xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An này đã trải qua hai đời chồng.
Cô cũng có hai đứa con với mỗi người đàn ông cô yêu.
Song đứa con gái thứ hai chỉ được mẹ mình ủ ấm chưa đầy 72 tiếng đồng hồ thì đã phải xa rời vĩnh viễn vòng tay mà đáng ra nó phải được che chở suốt những năm tháng thơ dại.
Để được lớn khôn, để được trưởng thành như hàng triệu đứa trẻ khác có gia đình trên giải đất này.
Thật đau lòng, đứa bé đã bị chính người mẹ ruột bán đi với giá 60 triệu đồng cho một người đàn bà có quốc tịch Việt Nam, người đang làm công việc tương tự với hàng trăm phụ nữ khác phía bên kia biên giới.
Con em con gái cũng xinh lắm, lúc nào em cũng nghĩ tới khuôn mắt.
Của con em. Lúc em đẻ em đưa về nhà, em còn ở với con em một đêm hai ngày.
Ô mnơng briang lau sa yo kum ti. Yo kum ti bo yo mơ ô mnơng.
No yo suak tadi dan ngele.
Ma mah nưk kon yo mư vệch mư nom lau ô nưk. Em.
Em tưởng là Trung đi là đi luôn, không quay về nữa, nhưng vẫn quay về.
Chung lúc đầu thì cũng tức bức xúc, ai cũng vậy không?
Một cái con người không phải là con vật đâu mà đi bán được đi bán.
Cách nhà Trung không xa, chị May đang chăm đứa con trai thứ ba của mình.
Một trong những đứa trẻ hiếm hoi may mắn được lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn.
giải cứu khi đang chăm đứa con trai thứ ba của mình
Trên đường bị mẹ bán sang Trung Quốc.
Không hiểu bằng cách nào đó, chị May đã có được số điện thoại của một người phụ nữ tên Son.
Đối tượng chuyên môi giới, dụ dỗ những bà mẹ có nhu cầu bán con.
Tại địa bàn huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Và cho đến bây giờ, chúng tôi cũng không hiểu được bằng cách nào đó mà những đối tượng như Son.
Lại có thể thuyết phục những bà mẹ như May chấp nhận bán đi đứa con của mình.
Dứt ruột đẻ ra với cái giá chỉ vài chục triệu đồng.
Khi chúng vừa chào đời.
Đi theo số điện thoại, còn son tiền đi điện về liên tục.
Em bắt xe đến, bắt xe cái mùa là điện cho con Son biết.
Son đi đôn bên chùa Lạng Sơn nhưng mà.
Đi sơn đi đòn không kịp, không ăn Lạng Sơn bắt giữ đó.
Con dâu tôi đẻ nhiều con rồi, cả hai vợ chồng nhiều nuôi không nổi đó.
Nồi không đủ.
Là bà cũng phải ngăn cản không cho đi.
Chúng tôi là tuyên truyền nhiều nhưng mà gọi là con của mình sinh ra.
Rồi phải nuôi, phải chăm sóc, nhưng mà họ vẫn là phong tục tập quán của họ thì sinh ra rồi.
Họ gia đình hoàn cảnh khó khăn, gọi là họ chỉ nói là đi bán con.
Con trai thì được 80 triệu, con gái thì được 60.
Trong năm 2018, cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An đã triệt phá 16 vụ buôn bán.
Trẻ em thai nhi, giải cứu 40 nạn nhân, trong đó có cả vụ buôn bán cả mẹ lẫn con.
Địa bàn xã Hữu Kiệm, một nửa thuộc diện hộ nghèo, được cho là phức tạp nhất.
Khi có tới 21 trên tổng số 26 trường hợp trên địa bàn huyện Kỳ Sơn sang Trung Quốc bán bào thai.
Khi có thai ở tháng này thì nó dẫn sang Trung Quốc đi bằng đường tiểu ngạch.
Sang bên đó người mẹ sinh con xong, nếu là con trai thì bán khoảng từ 60.

Và con gái thì cao hơn khoảng 80 triệu trở lên. Giờ thì.
Em cũng buồn, cũng hối hận vì đã đi bán con bên Trung Quốc.
Giờ thì lúc nào buồn thì lúc nào cũng nghĩ tới con thì khóc.
Có lúc có người có nhiều tiền không bao giờ có hạnh phúc được.
Còn bây giờ thì lấy cái số tiền khoảng 500 triệu đi lấy con em về, cái gì em sẽ làm được.
Nếu người ta bảo đưa tiền là được, còn còn lại em sẽ làm được. Đấy.
Có gì em vay mượn.
Đây, sáng ngày
28 tháng 1 năm 2019, Công an huyện Kỳ Sơn ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Mong Thị Oanh, sinh năm 1987, trú tại bản Trà Lắn, xã Hữu Lập.
Kỳ Sơn về tội danh tổ chức cho người khác đi nước ngoài trái phép.
Theo biên bản điều tra của cơ quan công an huyện Kỳ Sơn, vào khoảng tháng 3.

Và người mẹ ruột là Mong Thị Hiền đã rủ rê và đưa Lương Thị Mùi sinh năm.
1970, người cùng bản Trà Lắn sang Trung Quốc để bán bào thai 8 tháng.
Tuổi. Tuy nhiên, theo Đại tá Nguyễn Hữu Cầu, Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An.
Việc xử lý các đối tượng này gặp không ít khó khăn do một số hạn chế về mặt luật định.
Trong pháp luật hình sự của chúng ta năm 2015 không quy định về tội phạm buôn bán bào thai.
Cho nên quá trình điều tra xử lý vô cùng khó khăn.
Vấn đề thứ hai nữa là địa bàn xảy ra tại địa bàn Trung Quốc.
Cho nên cái hiệp định tương trợ tư pháp giữa Việt Nam và Trung Quốc ký từ năm 1988 cho đến nay vẫn chưa được sửa đổi.
Đây là những vấn đề bất cập rất lớn.
Không, không đè nữa, đè không đè, đinh đi bàn không đi nữa, cho tiền tiền tỷ không đi nữa.
Trong thời gian sắp tới, chúng tôi rất đồng tình với đại biểu Hội đồng nhân dân tỉnh.
Đó là chúng ta tăng cường tuyên truyền giáo dục phổ biến pháp luật để cho bà con không có những cái hành vi vi phạm như thế.
Với số tiền bán con 60 triệu, vợ chồng Trung thuê người dựng ngôi nhà mới để ở.
Ngôi nhà có thể che mưa che nắng, là nơi trú ngụ cho cả gia đình chung.
Nhưng chắc chắn nó không thể che lấp đi ký ức đen tối về một sai lầm khủng khiếp.
Mà có lẽ cả đời Trung không bao giờ có thể quên được.
Không biết đứa con gái bé bỏng của Trung, cũng không biết có bao nhiêu đứa trẻ khác.
Giờ đang phiêu dạt phương nào phía bên kia biên giới.
Chị Hờ Lý Lào, 22 tuổi, độ tuổi còn rất trẻ nhưng đã có hai đứa con.
Đứa lớn 6 tuổi và đứa nhỏ 2 tuổi. Trải qua một cuộc hôn nhân đổ vỡ và một người chồng mới cưới một năm.
Kết hôn lần đầu năm 15 tuổi, sinh con năm 16 tuổi, khép lại cánh cửa học tập từ năm lớp 8 để chạy theo tiếng gọi của tình yêu.
Nhưng cuộc sống hôn nhân khi cả hai vợ chồng còn chưa chín chắn thì không hề đơn giản.
Mình cứ nghĩ anh ấy sẽ thương yêu vợ mẹ con mình.
Nhưng mình không nghĩ là anh ấy sẽ bỏ rơi mẹ con mình một cách rất tàn nhẫn.
Mình vừa sinh được đứa con chưa tới 20 ngày, anh ấy đã bỏ đi rồi.
Vì mình không được bố mẹ chồng ưng ý, do là mình còn học sinh nên mình không biết làm rẫy làm ruộng như họ.
Mình chỉ biết đeo cặp đến trường, đeo cặp về nhà, rửa chén bát. Mình chỉ biết làm những công việc đó.
Nhưng mà họ không ưng.
Ở độ tuổi mà nhiều cô gái còn đang vui chơi.
Chưa lập gia đình, Hờ Lý Lào đã phải chăm lo cho hai đứa con.
Vì bỏ học từ sớm nên giờ đây, công việc duy nhất mà cô gái trẻ có thể làm là công việc đồng áng, nương rẫy.
Cánh cửa tương lai tăm tối cùng những hối hận muộn màng.
Kết hôn sớm không có lợi ích gì cho bản thân mình.
Thứ nhất, chơi chưa đủ.
Thứ hai, cuộc sống mình còn có rất nhiều điều tốt đẹp mà mình đã vướng vào cái vòng xoáy của gia đình thanh niên ấy.
Còn cười còn nói.
Lấy chồng rồi không có.
Dường như là đi đâu cũng bị gò bó.
Thật sự mình thấy rất nhiều bạn đã yêu.
Yêu vào cái độ tuổi không đáng để yêu.
Cái độ tuổi để ăn, để thoải mái.
Các bạn ấy lại không muốn thoải mái như thế.
Là muốn gò bó mình trong một cái cuộn dây.
Nó thắt không có đường ra.
Không chỉ có trường hợp của chị Hờ Lý Lào.
Tại Buôn Tung Bê cũng ghi nhận nhiều trường hợp các cô gái tảo hôn.
Chị Hờ Cư Mờ Ra cũng nghỉ học giữa chừng từ năm lớp 10 vì mang thai.
Đến nay chị đã có hai bé, 3 tuổi và 7 tuổi.
Thì mình bỏ học thì mình chỉ làm nông.
Thì mình cũng tiếc việc học của mình giữa chừng chứ.
Bỏ lỡ rồi thì cũng không biết làm gì nữa.
Gia đình chồng, gia đình vợ đều phản đối hết.
Người ta không cho lấy nhau.
Thì mình còn trẻ mà.
Căn nhà mới xây có vẻ khang trang nhưng không có đồ đạc gì trong phòng.
Gia đình còn đang gồng gánh số nợ hơn 100 triệu.
Chồng bị bệnh tan máu bẩm sinh, không làm được việc nhiều.
Gánh nặng gia đình đổ lên vai người vợ trẻ.
Chồng của mình bị bệnh thalassemia.
Có lúc thì cứ 2 tháng hoặc 1 tháng đi chuyển máu.
Thì thấy mệt mỏi trong khi làm việc thì anh ấy nghỉ.
Nhiều lúc cũng ngồi một mình nghĩ.
Rồi không lo đầy đủ được cho con giống như người ta.
Cũng thấy tủi thân.
Nếu mà có ấy lại thì chắc phải có điều kiện một chút rồi mới kết hôn sớm được.
Việc kết hôn sớm rất là nhiều khó khăn.
Nhất là về kinh tế này.
Tảo hôn là một hủ tục lạc hậu.
Tuy nhiên đến nay, nó vẫn tồn tại ở một vài nơi có đồng bào dân tộc thiểu số.
Kết hôn sớm, mang thai và sinh đẻ trong khi chưa đủ tuổi vị thành niên.
Chị Hờ Lý Lào và chị Hờ Cư Mờ Ra còn chưa sẵn sàng về cơ thể, tâm sinh lý cũng như kiến thức để mang thai.
Đứa trẻ được sinh ra từ những người mẹ quá trẻ sẽ có nhiều nguy cơ bị bệnh suy dinh dưỡng, dị tật.
Việc mang thai vô cùng sớm như vậy thì sẽ ảnh hưởng đến cả bà mẹ, cả đứa trẻ.
Về cả thể chất, về cả tinh thần bà mẹ và về cả cái đứa trẻ được sinh ra.
Một bà mẹ mà còn quá nhỏ thì cái đầu tiên là cái tâm lý mà để chuẩn bị cho việc mang thai là chưa có.
Sau đó thì là cái cơ thể phát triển chưa đầy đủ, chưa để đủ sức mà mang thai một đứa trẻ.
Theo bà Hữu, Chi hội Phụ nữ xã Even, huyện Buôn Đôn, tình trạng tảo hôn những năm gần đây có giảm.
Nhưng tại những buôn làng xa xôi, tình trạng tảo hôn vẫn đang diễn biến phức tạp và rất khó để giải quyết triệt để.
Thì nói về tình trạng tảo hôn ở xã Ea Ven thì hiện nay là vẫn còn diễn ra.
Tuy có hạn chế so với trước kia rất nhiều, cụ thể là còn tồn tại ở một số thôn buôn.
Xã Ea Ven là có 14 thôn buôn, hiện nay còn 5 thôn buôn là vẫn có tình trạng tảo hôn.
Cụ thể là nhiều nhất là Buôn Tun A, Buôn Tun B, thôn 9.
Vì là cái đặc thù ở đây thì cái trình độ dân trí của các buôn thôn buôn đồng bào thì nó hơi thấp một chút.
Ít có cái sự quan tâm đến con cái.
Thì nhiều khi là phát hiện ra con cái mình có nguy cơ tảo hôn thì đã nhiều khi là đã quá muộn.
Bởi vì là con cái đã mang bầu rồi.
Trong nhiều năm qua.
Nạn tảo hôn vẫn diễn ra khá phổ biến tại các xã vùng sâu, vùng xa của Tây Nguyên.
Và trở thành vấn đề gây áp lực không nhỏ đối với xã hội.
Đây là một trong những nguyên nhân khiến tình trạng đói nghèo chậm được cải thiện.
Trong 5 năm trở lại đây.
Chỉ riêng địa bàn Đắk Lắk đã có trên 1.000 vụ tảo hôn.
Trong đó, có nhiều trường hợp sinh con khi tuổi còn rất trẻ.
Tảo hôn không chỉ gây ra hệ lụy cho chính bản thân mà còn là gánh nặng cho gia đình và toàn xã hội.
Để ngăn chặn vấn đề này, ngoài công tác tuyên truyền giáo dục.
Còn phải nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân ở vùng sâu, vùng xa.